Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới, nâng tổng số người mắc COVID-19 của nước ta lên con số là
Ba trong số đó liên quan tới Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội, một ca có thời gian sống trong cộng đồng.
Và một ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca bệnh thứ 170, 172 và 174 đã tiếp xúc với nhiều người tại Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Hiện ba bệnh nhân này đã nhập viện.
Ca bệnh thứ 171, bệnh nhân nữ 19 tuổi, là du học sinh tại Mỹ, có địa chỉ tại phường 11 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân nhập cảnh Việt Nam vào ngày 13 tháng 3 và cách ly tại nhà ngay khi về.
Ca bệnh thứ 173, bệnh nhân nữ quốc tịch Việt Nam sống tại Moscow của Liên bang Nga, về nước ngày 25 tháng 3.
Cách ly tập trung tại trường đại học FPT ở Hòa Lạc, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Bệnh nhân sốt khoảng 38 độ, ho nhiều, hiện đã nhập viện.